Thưa quý vị, sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an tổ chức cuộc họp trực tuyến về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 với các cục nghiệp vụ và công an 25 tỉnh phía Nam.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng tiền phương của Bộ Công an chủ trì cuộc họp.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19, lãnh đạo Bộ Công an đã rất quan tâm chỉ đạo các cục, đơn vị thuộc Bộ Công an và Công an các tỉnh, thành phố bám sát chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, tập trung nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia, an toàn xã hội, phối hợp cùng chính quyền địa phương chống dịch.
Lực lượng công an địa phương và lực lượng của bộ đã tăng cường tập trung thống nhất các giải pháp đồng bộ và cơ bản, khống chế được tình hình.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã giao công việc, trách nhiệm cụ thể cho từng cục nghiệp vụ, các đơn vị của Bộ Công an phối hợp với công an các địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã yêu cầu công an các tỉnh thành phải thường xuyên cập nhật báo cáo hàng ngày tình hình dịch bệnh cho Bộ Chỉ huy Tiền phương, nhận báo cáo vào lúc 16 giờ hàng ngày.
Ngoài ra, với các tình hình đột xuất, bất ngờ, phải báo cáo bằng các phương tiện thông tin liên lạc nhanh nhất cho Bộ Chỉ huy tiền phương, không cần đợi văn bản.
Lãnh đạo công an các địa phương chịu trách nhiệm trước lãnh đạo Bộ Công an nếu để xảy ra dịch bệnh trong đơn vị.
Cũng ngay trong sáng nay, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã làm việc với lãnh đạo Công an thành phố Hồ Chí Minh.